Tại Hà Nội, Hội hữu nghị Việt Nam Liên bang Nga đã tổ chức hội nghị giao ban toàn quốc lần thứ 13.
Sơ kết công tác 6 tháng đầu năm, đề ra kế hoạch 6 tháng cuối năm 2019 và những hoạt động chính trong năm 2020.
Quan hệ hai nước Việt Nga có đặc điểm nổi bật là mức độ tin cậy chính trị rất cao.
Tình cảm nhân dân hai nước dành cho nhau rất chân thành, đã được thử thách qua thời gian.
Triển vọng hợp tác kinh tế thương mại và trên các lĩnh vực khác rất to lớn.
Phát biểu tại hội nghị, bà Nguyễn Phương Nga, Chủ tịch Liên hiệp các tổ chức hữu hội hữu nghị Việt Nam.
Đề nghị các cấp hội hữu nghị Việt Nga nỗ lực phát triển đội ngũ, cuốn hút sinh viên, thanh niên tham gia hoạt động hội.
Để phát huy truyền thống của thế hệ đi trước, tăng cường quan hệ hữu nghị hợp tác Việt Nga.